Sản phẩm cam sành Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang vừa được Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ ký quyết định chứng nhận đăng ký chỉ dẫn địa lý.
Đây cũng là sản phẩm nông nghiệp đầu tiên của tỉnh Tuyên Quang được cấp chứng nhận này.
Có chỉ dẫn địa lý, cam sành Hàm Yên sẽ được truy xuất nguồn gốc rõ ràng, người tiêu dùng dễ dàng hơn trong việc nhận biết sản phẩm.
Đặc biệt là sẽ giúp cam sành Hàm Yên có cơ hội cạnh tranh cao hơn trên thị trường, giúp quảng bá sản phẩm đến các tỉnh thành trong cả nước.
Và hướng tới đưa sản phẩm cam xuất khẩu tới các nước Đông Nam Á.
Hiện nay toàn tỉnh Tuyên Quang có hơn 7.800 hectare cam với tổng sản lượng cam hàng năm đạt hơn 70.000 tấn.